Cá độ bóng đá, cờ bạc trong những năm gần đây chủ yếu diễn ra dưới hình thức đánh bạc qua mạng Internet.
Các đối tượng tham gia đánh bạc rất đa dạng với nhiều thành phần, lứa tuổi, nghề nghiệp, giới tính khác nhau.
Và có nhiều thủ đoạn tinh vi xảo quyệt để đối phó với sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Gây không ít khó khăn cho các lực lượng chức năng trong quá trình đấu tranh và xử lý.
Tỷ đồng, bắt giữ hàng chục đối tượng tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Đó là con số ước tính trong đường dây đánh bạc trên mạng internet dưới hình thức game đổi thưởng.
Do Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bóc gỡ hồi tháng 5 vừa qua.
Các đối tượng đều rất trẻ, máy chủ của trang game đặt tại nước ngoài và liên kết với các đại lý cấp 1 ở Việt Nam.
Qua các trang Facebook, Zalo, người chơi tham gia cá cược sẽ giao dịch mua bán điểm game.
Bằng cách nạp tiền trực tiếp, bằng cách chuyển khoản vào tài khoản ngân hàng.
Còn đây là ba đối tượng chính trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng mà công an quận Long Biên triệt phá.
Nhóm đối tượng này cung cấp tài khoản với hạn mức lên đến 100 triệu đồng.
Để các đối tượng tham gia cá độ bóng đá và quy ước thứ hai hàng tuần thanh toán tiền thắng thua.
Đánh giá của lực lượng công an, việc ngăn chặn website chỉ có một phần tác dụng.
Vì chỉ cần chặn tên miền này.
Thì ngay lập tức vài giờ sau đã có thêm những tên miền khác xuất hiện.
để phục vụ việc truy cập vào mạng để cá độ.
Do đó, việc xử lý ngăn chặn cũng chỉ là giải quyết phần ngọn.
Số tiền của các đối tượng đánh bạc thì là thường các đối tượng sẽ không thanh toán.
Không phải đưa tiền trước cho nhau mà chỉ là lấy bằng cái niềm tin với nhau.
Sẽ cấp cho nhau một cái trang mạng có hạn mức số đô tùy từng các con bạc khác nhau.
Sẽ có hạn mức đánh bạc khác nhau.
Để phòng ngừa tội phạm đánh bạc qua mạng internet.
Bộ Công an đang cần sự vào cuộc phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Từ các nhà mạng, doanh nghiệp cung cấp dịch vụ internet.
Để giám sát các cổng internet, ngăn chặn truy cập từ Việt Nam vào các trang web đánh bạc.
Đồng thời, cơ quan công an cũng cần có sự phối hợp tích cực của các cơ quan chức năng.
Nhằm giám sát các tài khoản có dấu hiệu thanh toán đối với hoạt động đánh bạc.
Thông báo đến chủ tài khoản.
Để ngăn chặn xử lý.